Thưa quý vị và các bạn.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Người dân ven biển chưa đáp ứng được yêu cầu. Do đó, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực lao động ngành thủy sản đang là bài toán cấp thiết cả trước mắt lẫn lâu dài.
Trong bài viết đăng hai kỳ trên báo Nhân Dân của nhóm phóng viên miền Trung có tiêu đề chung là.
Giải bài toán nhân lực ngành thủy sản, các tác giả cho rằng.
Các tỉnh ven biển miền Trung có hàng triệu lao động tham gia hoạt động kinh tế trên biển, ven biển.
Và trong các nhà máy chế biến, xuất khẩu thủy sản.
Tuy nhiên, số lượng chất lượng nguồn nhân lực ngành thủy sản hiện chưa theo kịp yêu cầu phát triển.
Khiến ngành này chưa phát huy hết tiềm năng.
Tỉnh Phú Yên hiện có 1.200 phương tiện hành nghề khai thác đánh bắt xa bờ của địa phương.
Cần 8.500 lao động.
Thế nhưng các tàu cá luôn thiếu lao động.
Nhất là đối tượng lao động có khả năng điều khiển các trang thiết bị trên tàu cá.
Lúc cao điểm khai thác cá ngừ đại dương, các chủ tàu cá tìm không ra người đi biển.
Nguyên nhân của tình trạng này là do trước đây đào tạo lao động biển chủ yếu theo kiểu cha truyền con nối.
Người đi trước truyền kinh nghiệm cho người đi sau.
Xem việc kế tục nghề nghiệp như là sự mặc.
Định không thay đổi.
Ngày nay nhiều người trong lớp trẻ không muốn làm nghề biển nữa.
Do lao động trên biển quá vất vả, thu nhập thiếu ổn định.
Nhiều gia đình ngư dân sau thời gian bám biển, có của ăn của để.
Cố gắng đầu tư cho con em học hành để thoát ly, không theo nghề biển.
Vì vậy nguồn nhân lực chính được đào tạo tuyển dụng đi biển theo cách truyền thống lâu nay không còn nhiều nữa.
Quan hệ giữa chủ và bạn đang rất bấp bênh.
Do giữa chủ tàu và bạn thuyền hầu hết không có hợp đồng lao động.
Ràng buộc trách nhiệm, quyền lợi của mỗi bên.
Vì vậy nhiều ngư dân không còn tha thiết với nghề đi biển.
Anh Nguyễn Hòa Cường, một ngư dân Nam Ô ở thành phố Đà Nẵng cho biết.
Nhân công nghề biển đi chuyến nào hưởng chuyến đó, cũng không có bảo hiểm xã hội.
Trong khi mỗi chuyến vươn khơi kéo dài 3 tháng, thậm chí 6 tháng.
Điều kiện làm việc rất khó khăn và có thể hứng chịu nhiều rủi ro.
Đơn cử như những bệnh lý phát sinh trên biển như là đau ruột thừa.
Sốc phản vệ hoàn toàn có khả năng đe dọa tính mạng ngư dân.
Vì vậy, bỏ nghề đi biển, chuyển lên bờ làm công nhân lái xe, bảo vệ.
Mở nhà hàng ăn uống nhỏ, hùn hạp vốn liếng mở kiosk bán buôn hải sản.
Đã và đang là một xu hướng trong cộng đồng cư dân các làng trài ở thành phố Đà Nẵng.
Các tác giả bài báo nhận xét, chất lượng nguồn lao động biển đang là vấn đề rất đáng suy nghĩ.
Lao động biển hiện nay có trình độ văn hóa thấp hơn.
So với lao động ở các ngành nghề khác.
So với đánh bắt gần bờ, đánh bắt xa bờ đòi hỏi lao động phải có trình độ và kiến thức nhất định.
Về nghiệp vụ để sử dụng và khai thác có hiệu quả các trang thiết bị máy móc phục vụ hoạt động đánh bắt.
Những năm qua, vấn đề đào tạo nguồn nhân lực cho nghề biển được các cấp ngành từ trung ương đến địa phương quan tâm.
Thông qua các chương trình như chương trình đào tạo nghề nông thôn.
Bồi dưỡng chứng chỉ thuyền trưởng, máy trưởng, thuyền viên.
Tập huấn, hướng dẫn kỹ thuật khai thác bảo quản sản phẩm trên biển.
Hướng dẫn thuyền viên vận hành tàu vỏ thép, vỏ vật liệu mới.
Tuy nhiên, số lượng người đi biển tham gia vẫn chưa đáp ứng quy mô, nhu cầu phát triển nghề cá hiện đại.
Cụ thể, đến nay tỉnh Bình Định chỉ mới thực hiện phối hợp bồi dưỡng chứng chỉ thuyền trưởng.
Máy trưởng, thuyền viên cho khoảng 4.000 người, tập huấn nghề cho khoảng 3.000 người đi biển.
Việc đào tạo nhân lực đi biển gặp nhiều khó khăn.
Do hầu hết ngư dân có trình độ thấp, thường xuyên đi biển nên rất khó tập trung.
Ngư dân đánh bắt chủ yếu dựa vào kinh nghiệm mà chưa quan tâm học tập nâng cao kiến thức.
Để áp dụng và sản xuất hiệu quả hơn.
Ở tỉnh Bình Thuận, đội ngũ thuyền trưởng máy trưởng chủ yếu được đào tạo.
Theo hình thức tập huấn ngắn ngày là chính, cho nên thiếu kiến thức cơ bản.
Để có thể sử dụng các thiết bị hiện đại, thiếu kiến thức về luật hàng hải.
Để có thể hoạt động khai thác ở những vùng biển quốc tế.
Hiện tỉnh Bình Thuận chỉ có duy nhất một chủ tàu có trình độ đại học chuyên ngành khai thác thủy sản.
Đó là ông Lê Văn Nở, phường Hưng Long, thành phố Phan Thiết.
Chủ của ba tàu cá hành nghề vây rút chì chuyên đánh bắt ở vùng biển Trường Sa và nhà giàn DK.
Cách thức tổ chức sản xuất trên biển, khả năng ứng dụng kiến thức vào thực tiễn.
Cùng với kinh nghiệm đã giúp đội tàu của ông hoạt động rất hiệu quả.
Mỗi năm ông thu lợi nhuận hơn 10 tỷ đồng.
Trong gần 3.800 lao động làm việc tại các doanh nghiệp.
Chế biến thủy sản, số lao động có trình độ chuyên môn đại học.
Cao đẳng và trung cấp chỉ chiếm 11,9%, còn lại là lao động phổ thông.
Tình trạng người lao động chưa được đào tạo bài bản dẫn đến hạn chế về năng lực sản xuất.
Diễn ra phổ biến tại nhiều địa phương có biển.
Kết quả khảo sát gần đây cho thấy không ít nhà máy, cơ sở chế biến nông lâm thủy sản.
Có hơn 60% số lao động thiếu chuyên môn kỹ thuật.
Riêng các cơ sở chế biến thuộc khối dân doanh.
Của các ngành chế biến thủy sản tỉnh Khánh Hòa có đến khoảng 80% số lao động.
Không được đào tạo mà chỉ học các lớp bồi dưỡng ngắn ngày.
Do các cơ sở đào tạo hoặc doanh nghiệp tự tổ chức.
Về phía người sử dụng lao động, gần một nửa số chủ cơ sở chế biến thủy sản.
Thiếu chuyên môn kỹ thuật, hơn một nửa có sự hiểu biết chưa đầy đủ.
Về pháp luật liên quan tới ngành.
Nhu cầu lao động lớn, nguồn lực không đáp ứng được cho nên.
Nhiều công ty doanh nghiệp chế biến thủy sản.
Phải tự tổ chức đào tạo.
Song đây là quá trình đầy gian khó và nhiều bất cập.
Ông Lê Hữu Tình, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Đắc Lộc, Phú Yên.
Đề nghị nhà nước cần có quyết sách mới, có chiến lược.
Để đào tạo nguồn nhân lực cho ngành thủy sản lâu dài.
Ông cho biết, tại tỉnh Phú Yên, nhu cầu lao động có trình độ chuyên môn cao.
Là rất lớn nhưng nguồn nhân lực lại không đáp ứng được.
Vì thế hàng năm công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Đắc Lộc.
Phải tự tổ chức đào tạo, nâng cao tay nghề cho người lao động.
Vậy đâu là nguyên nhân thiếu hụt cả về số lượng và chất lượng?
Nguồn nhân lực phục vụ ngành thủy sản, trong đó có cả nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trên những con tàu đánh bắt khơi xa, trong những nhà máy chế biến thực phẩm biển.
Đang thiếu nghiêm trọng nguồn nhân lực được đào tạo có chất lượng cao.
Trong khi đó, rất nhiều sinh viên học sinh ra trường không tìm được việc làm.
Vậy làm thế nào để thu hút người lao động có tay nghề đến với biển?
Hiện cả nước có hơn 50 trường đại học và cao đẳng chuyên đào tạo.
Hoặc có đào tạo ngành nghề liên quan ngành nuôi trồng và chế biến thủy sản.
Ngoài ra, hệ thống trường dạy nghề cũng phát triển với hơn 300 trường cao đẳng.
Trung cấp chuyên nghiệp và hàng nghìn cơ sở đào tạo nghề chế biến thủy sản.
Ở nước ta có một số trường đào tạo nguồn nhân lực cho ngành thủy sản như.
Học viện Nông nghiệp Việt Nam, Trường Đại học Nông lâm Thành phố Hồ Chí Minh.
Trường Đại học Nha Trang, tiền thân là trường Đại học Thủy sản Nha.
Trang, trường Đại học Nông Lâm Huế, đào tạo kỹ sư, cử nhân hệ chính quy ngành thủy sản.
Tập trung chủ yếu cho hai chuyên ngành nuôi trồng và chế biến thủy sản.
Tuy nhiên, hàng chục năm qua, hệ thống này không thay đổi, mặc dù từ lâu.
Đã có sự biến đổi rất lớn trong cơ cấu kinh tế xã hội.
Trong điều kiện tự nhiên đối với nghề cá trong công cuộc đổi mới và hội nhập.
Sự gắn kết vĩ mô giữa trường đào tạo ngành thủy sản với xã hội.
Ngày càng rời rạc.
Cần sớm đổi mới hệ thống đào tạo này thì ngành thủy sản mới mong nâng cao được hiệu quả.
Từ khi nghề cá Việt Nam chuyển sang mô hình mới.
Đội tàu đánh bắt cá do ngư dân làm chủ.
Các đội tàu đánh cá công suất lớn lần lượt giải tán, mạnh ai nấy làm.
Ngành đào tạo khai thác thủy sản theo đó ngày càng sa sút.
Tàu thuyền đánh bắt cá của ngư dân chủ yếu là công suất nhỏ.
Đánh bắt ven bờ, cho nên đội ngũ kỹ sư khai thác trở nên không còn cần thiết.
Vì vậy, việc đào tạo cán bộ kỹ thuật khai thác thủy sản tại các cơ sở đào tạo đứng trước nguy cơ tan rã.
Lực lượng sinh viên vào khoa khai thác của trường Đại học Thủy sản Nha Trang cứ giảm dần rồi đứt hẳn.
Cái nôi đào tạo ngành khai thác thủy sản bị xóa sổ ở ngay chính nơi được coi là trọng điểm nghề cá phía nam đất nước.
Có ý kiến cho rằng sự giải thể khoa khai thác thủy sản của trường Đại học Nha Trang là tất yếu do ngành thủy sản thiếu định hướng.
Một chiếc thuyền công suất 20 cv không cần thiết phải có kỹ sư thủy sản.
Rõ ràng, công tác đào tạo đã không còn phù hợp với phương thức sản xuất mới trong thực tiễn.
Đã đến lúc cơ quan quản lý nhà nước, ngành thủy sản phải xác định họ và ngành thủy sản, nhất là ngành khai thác thủy sản.
Đang cần những hình mẫu kỹ sư khai thác thủy sản với năng lực chuyên môn nghiệp vụ ra sao, số lượng thế nào cho phù hợp với trình độ hiện đại của nghề cá.
Để phát triển nghề cá.
Việt Nam không thể lấy mô hình của mấy chục năm trước áp vào thực tiễn hiện tại.
Nhằm thúc đẩy phát triển khai thác hải sản.
Ủy ban nhân dân huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đang triển khai một số giải pháp, trong đó chú trọng đào tạo nhân lực.
Trước hết là đào tạo thuyền trưởng, máy trưởng nhằm tạo nguồn lao động có tay nghề cao.
Hiểu biết các quy định của nhà nước về khai thác và bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Về bảo đảm an toàn cho người và tàu cá để phục vụ lao động trên biển có hiệu quả.
Cơ chế của huyện là hỗ trợ 100% kinh phí đào tạo bằng thuyền trưởng, máy trưởng.
Đồng thời tiếp cận các hỗ trợ của trung ương và của tỉnh để thúc đẩy phát triển khai thác hải sản xa bờ.
Cùng với đổi mới công tác đào tạo lao động biển, phải tổ chức lại sản xuất trên biển.
Trước hết là cho lực lượng khai thác xa bờ gắn với điều chỉnh, xây dựng quy chế hoạt động phù hợp với từng nghề.
Tổ chức nhiều hình thức liên kết trong sản xuất như tổ đội khai thác thủy sản, tổ đội thu mua thủy sản.
Hợp tác xã hoặc doanh nghiệp khai thác thu mua thủy sản để phát huy được sức mạnh tập thể trong khai thác hải sản.
Tương trợ nhằm giảm chi phí cho từng chuyến biển, tìm kiếm ngư trường cứu nạn, cứu hộ, góp phần tăng hiệu quả sản xuất.
Ông Ngô Tấn, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Để khắc phục sự thiếu hụt nguồn lao động trong khai thác hải sản, giải pháp căn cơ là phải cơ cấu lại ngành.
Từng bước sắp xếp lại lao động ở các nghề theo hướng tăng nhanh lao động ở các ngành nghề đánh bắt có giá trị kinh tế cao như chụp mực, lưới vây, lưới rê hỗn hợp.
Ông Ngô Tấn cho biết, tỉnh sẽ tiếp tục giúp ngư dân nhân rộng các nghề sản xuất xa bờ hiệu quả như câu mực khơi, chụp mực, lưới vây.
Theo kế hoạch, ngư dân sẽ được đào tạo nghề, hướng dẫn, khuyến khích thực hiện mô hình đội tàu khai thác hải sản gắn với dịch vụ hậu cần.
Tiêu thụ sản phẩm, sơ chế sản phẩm trên tàu để tăng thời gian bám biển, giảm chi phí vận chuyển sản phẩm, nâng cao chất lượng sản phẩm sau khai thác.
Phó Chủ tịch Hội nghề cá Việt Nam Võ Thiên Lăng phân tích.
Phát triển kinh tế biển không chỉ là vấn đề xóa đói giảm nghèo cho ngư dân và người dân ven biển, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Mà còn vì mục tiêu bảo đảm an ninh quốc phòng, giữ vững chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Một số địa phương ven biển cho rằng.
Muốn hiện đại hóa nghề cá phải có hỗ trợ tương xứng.
Trước hết là kinh phí để ngư dân đầu tư phát triển các nghề mới cho hiệu quả cao, trang bị máy móc hiện đại.
Không có nguồn vốn để chuyển đổi ngành nghề, để đầu tư phương tiện đánh bắt xa bờ là khó khăn lớn nhất hiện nay của ngư dân.
Tiến sĩ Lê Công Nhường, Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bình Định.
Đề nghị chính phủ có quy định cụ thể hơn trong phát triển du lịch ven biển như.
Dành quỹ đất tái định cư cho ngư dân ở ngay ven biển.
Bảo đảm thuận lợi cho sinh hoạt, hoạt động nghề biển của họ.
Bảo đảm đời sống xã hội của cộng đồng dân cư các làng trài và làng nghề truyền thống của họ được tốt hơn.
Chính phủ cần ưu tiên các đề án phát triển du lịch có gắn kết với hoạt động nghề biển của ngư dân.
Cũng như cùng ngư dân cải tạo nhà ở của họ.
Thiết kế lại làng để cùng làm du lịch kiểu homestay như một số vùng du lịch khác.
Trước đây, khi đánh bắt khơi xa, hoạt động đơn lẻ.
Ngư dân gặp rất nhiều khó khăn, rủi ro.
Việc thành lập nghiệp đoàn nghề cá bước đầu đáp ứng được mong mỏi của ngư dân.
Tạo thêm điểm tựa để bà con an tâm bám biển.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin hẹn gặp lại trong các chương trình sau.